Trong năm 2018, hai phường Kinh Dinh và Đạo Long, thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã vận động người dân thực hiện xã hội hóa kinh phí lắp đặt mô hình camera an ninh.
Nhờ đó, công tác đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm và nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Đã đạt được nhiều kết quả, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn càng ngày càng ổn định.
Là trung tâm của thành phố Phan Rang Tháp Chàm, phường Kinh Dinh có nhiều vị trí giáp danh với các phường khác.
Có nhiều đối tượng phạm pháp hình sự và tệ nạn xã hội ẩn náu.
Nên nhiều năm liền, tình hình an ninh tại ngã ba đường Hoàng Văn Thụ giao với đường Võ Thị Sáu rất phức tạp.
Tội phạm thường xuyên đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Từ khi lắp đặt hệ thống camera an ninh, tệ nạn trộm cắp nơi đây đã giảm nhiều. Trước đây thì chưa lắp camera ở đây thì tình trạng trộm cắp hoặc là cái này vẫn xảy ra, nhưng mà.
Tình trạng trộm cắp thì nó thấy cái tụi trộm cắp nó thấy thì nó cũng giảm bớt. Thứ hai nữa mà có xảy ra sự cố gì thì camera nó có thể quan sát lại, công an người ta cũng có dễ điều tra hơn.
Chỉ mong muốn là toàn bộ địa bàn trên toàn tỉnh thì khu phố đường nào mình cũng nên có camera an ninh này.
Thì tỉnh mình thì nó sẽ đỡ về trộm cắp.
Tình hình tội phạm không chỉ bị đẩy lùi trên trục đường Hoàng Văn Thụ giao với Võ Thị Sáu.
Tại các khu phố 6 và khu phố 3 cũng đã có nhiều chuyển biến tích cực kể từ khi lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Có camera an ninh thì trong có con hẻm này thì kẻ gian sẽ đột nhập vào nhà dân.
Như năm 17 là đến 3 vụ đột nhập nhà dân giống như cái nhà này.
Kẻ gian đột nhập lúc 3 giờ sáng và lấy đi một iPad và cái bóp và hai cái điện thoại.
Từ khi bắt camera thì tình hình an ninh trật tự ở trong cái hẻm này không còn và đã dứt điểm.
Nhờ lắp đặt 20 hệ thống camera an ninh tại các điểm nóng.
Nên tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường Kinh Dinh ngày càng ổn định.
Còn tại phường Đạo Long giáp danh với hai xã An Hải và Phước Thuận thuộc huyện Ninh Phước.
Ủy ban nhân dân phường cũng đã vận động nhân dân.
Lắp hệ thống camera an ninh tại bốn tuyến đường chính và những con hẻm để người dân cùng theo dõi.
Thì vào lúc 1 giờ sáng thì ông Phạm Sum ở khu phố 6 có đến công an phường trình báo là việc nhà ông có mất chiếc xe máy.
Thì qua trích xuất cái hình ảnh trên camera thì phát hiện là đối tượng đã đột nhập vào nhà.
Và lấy chiếc xe máy chạy theo cái hướng tới cái nhà trọ Tân Gia Đạt cũng thuộc ở khu phố 6.
Thì trên cơ sở hình ảnh đó là công an phường tổ chức kiểm tra hành chính và đã thu được cái xe máy.
Và về người thì đã bàn giao người cho đội cảnh sát điều tra hình sự kinh tế ma túy.
Để mà thụ lý theo thẩm quyền.
Nhờ hệ thống camera giám sát an ninh, đến nay tình hình trật tự an toàn xã hội tại những điểm nóng trên địa bàn hai phường Kinh Dinh và Đạo Long ngày càng ổn định.
Thành phố Phan Rang, Tháp Chàm đang tuyên truyền vận động các phường còn lại nhân rộng mô hình để công tác tấn công trấn áp tội phạm vào những ngày cuối năm được bảo đảm.